Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng.
Trương Công Hội và Hoàng Mỹ Chiến trong đường dây ghi số đề với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng.
Như vậy đến nay liên quan đến đường dây ghi số đề này, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 26 bị can.
Về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6 năm 2021, các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Anh Tài.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt, trên 20 điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng và tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.